Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng vừa ký ban hành quy định của Bộ Chính trị về tiêu chuẩn chức danh, tiêu chí đánh giá cán bộ thuộc diện Ban Chấp hành Trung ương, Bộ Chính trị, Ban Bí thư quản lý.
Theo quy định, cán bộ diện Ban Chấp hành Trung ương, Bộ Chính trị, Ban Bí thư quản lý phải là những cán bộ tuyệt đối trung thành với lợi ích của Đảng, của quốc gia, dân tộc và nhân dân.
Kiên định chủ nghĩa Mark Lenin, tư tưởng Hồ Chí Minh, mục tiêu lý tưởng về độc lập dân tộc và chủ nghĩa xã hội.
Luôn đặt lợi ích của Đảng, quốc gia, dân tộc, của nhân dân lên trên lợi ích của ngành, địa phương, cơ quan và cá nhân.
Tuyệt đối chấp hành sự phân công của tổ chức, giữ nghiêm kỷ luật phát ngôn, mẫu mực về phẩm chất đạo đức, sống trung thực khiêm tốn.
Chân thành, trong sáng, giản dị, bao dung, cần kiệm, liêm chính, trí công vô tư.
Đặc biệt, Bộ Chính trị quy định cán bộ thuộc diện Ban Chấp hành Trung ương, Bộ Chính trị, Ban Bí thư quản lý.
Phải là những cán bộ tuyệt đối không tham vọng quyền lực, có nhiệt huyết và trách nhiệm cao với công việc.
Là trung tâm đoàn kết gương mẫu về mọi mặt, không tham nhũng, cơ hội, vụ lợi.
Và kiên quyết đấu tranh ngăn chặn, đẩy lùi suy thoái, các biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ.
Chỉ đạo quyết liệt chống tệ quan liêu, tham nhũng, tiêu cực, lãng phí, cửa quyền và lợi ích nhóm.
Tuyệt đối không để người thân, người quen lợi dụng chức vụ quyền hạn của mình để trục lợi.
Ngoài quy định chung, Bộ Chính trị cũng quy định các tiêu chuẩn cụ thể đối với từng chức danh là.
Ủy viên Trung ương Đảng, Ủy viên Bộ Chính trị, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước, Thủ tướng, Chủ tịch Quốc hội.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao, Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Chủ tịch Hội đồng dân tộc, chủ nhiệm các ủy ban của Quốc hội, Tổng thư ký Quốc hội, chủ nhiệm Văn phòng Quốc hội.
Thủ trưởng các cơ quan thuộc Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Quy định của Bộ Chính trị cũng quy định các tiêu chuẩn cụ thể đối với các chức danh bộ trưởng và tương đương.
Trưởng các đoàn thể chính trị xã hội trung ương, Bí thư Tỉnh ủy, Thành ủy trực thuộc Trung ương, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh, thành phố, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh, thành phố.
Trong quy định vừa ban hành, Bộ Chính trị cũng quy định các nhóm tiêu chí chung và các nhóm tiêu chí đặc thù để đánh giá các cán bộ lãnh đạo, quản lý diện Ban Chấp hành Trung ương, Bộ Chính trị, Ban Bí thư quản lý.
Trong dịp này, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng cũng đã ký ban hành quy định của Bộ Chính trị về khung tiêu chuẩn chức danh, khung tiêu chí đánh giá cán bộ lãnh đạo quản lý các cấp.